Còn tại Điện Biên, tình hình ngập úng, sạt lở vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp tại nhiều địa bàn dân cư.
Các tuyến quốc lộ trên địa bàn tỉnh Điện Biên cũng đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Một xe tải lớn đã bị lật xuống vực, gây ách tắc giao thông trong nhiều giờ đồng hồ.
Tại các phường trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ, nhiều tổ dân phố bị ngập úng.
Có hộ bị ngập vào nền nhà cao gần 1 mét.
Do không dự đoán được tình hình lại xảy ra trong đêm khuya.
Nên hầu hết các hộ không chủ động được việc thu dọn đồ đạc để tránh ngập.
Nên đã bị hư hỏng nhiều đồ dùng sinh hoạt trong gia đình, gây ô nhiễm môi trường và nguy cơ bùng phát dịch bệnh. Chỉ trong vòng khoảng 30 phút thì bắt đầu đã tràn vào các nhà dân rồi. Khi mà
Thì như vậy là bị ô nhiễm, nguồn nước ô nhiễm và chúng tôi cho rằng là có khả năng là gây ra những nhiều cái mầm bệnh hết sức là phức tạp. Tại các phường Nong Bua, Thanh Trường, mưa lũ đã gây ngập úng, vùi lấp gần 10 hecta lúa.
Hơn 3 hectare ao thả cá, sạt lở hơn 100 mét bờ sông Nậm Rốm.
Ba hộ dân nằm trong vùng nguy cơ bị sạt lở cao đã phải di rời gấp đến nơi an toàn ngay trong đêm.
Ngay trong khi mưa lũ xảy ra, Ban chỉ huy phòng chống lụt bão.
Giảm nhẹ thiên tai và cứu hộ cứu nạn thành phố Điện Biên Phủ đã đến các điểm sung yếu kiểm tra tình hình.
Và chỉ đạo các địa phương triển khai phương án phòng chống.
Giúp các hộ gia đình bị ngập úng khắc phục hậu quả thiệt hại.
Đối với công tác khắc phục thì trước mắt là sẽ bằng cái quỹ lũ bão thì hỗ trợ tạm thời cho bà con.
Những trường hợp mà bị thiệt hại về tài sản.
Ở đây thì cũng rất may là không có thiệt hại về người, chủ yếu là tài sản.
Rồi là đảm bảo cái vệ sinh môi trường, sẽ giao cho công ty vệ sinh môi trường.
Rồi là các xã phường sẽ tập trung dọn dẹp vệ sinh.
Và khơi thông các hệ thống thoát nước để đảm bảo làm sao thoát cho nó tốt.
Và tránh cái việc ngập úng cục bộ.
Trong ngày hôm nay, tại các tuyến quốc lộ 4H, 12 và quốc lộ 6.
Ước tính hơn 55.000 mét khối đất đá tràn xuống lòng đường.
Tại km 121+570 quốc lộ 12, xe tải biển kiểm soát 26C 03177 chở ngô.
Đã bị lật xuống ta luy âm.
Tại tuyến quốc lộ 6, đoạn thuộc địa phận xã Pa Ham, huyện Mường Trà.
Mưa lũ đã làm mất phần nền đường và giao thông bị tê liệt hoàn toàn.
Sau một thời gian nỗ lực khắc phục.
Tuyến quốc lộ 4H, quốc lộ 12 đã cơ bản thông tuyến.
Riêng quốc lộ 6 dự kiến đến chiều ngày 3 tháng 8 mới cơ bản thông tuyến.
Tình hình mưa lũ trên địa bàn tỉnh Điện Biên đến chiều nay đã giảm.
Nhưng theo dự báo, mưa lớn vẫn có thể tái diễn và kéo dài trên diện rộng.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão, giảm nhẹ thiên tai và cứu hộ cứu nạn tỉnh Điện Biên.
Đã triển khai các phương án phòng chống và cảnh báo các hộ dân nằm trong vùng.
Thường xuyên bị ngập lụt, cần chủ động đề phòng trong mọi tình huống.
Nhằm tránh thiệt hại về người và tài sản.